Bộ Tài chính vừa có công văn gửi các bộ ngành, Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Hướng dẫn một số nội dung liên quan đến chuyển tiếp trong quản lý sử dụng tài sản công.
Trong văn bản này, Bộ Tài chính yêu cầu kể từ ngày 1 tháng 1 năm 2018, tạm dừng việc xem xét quyết định sử dụng tài sản công.
Đất đai để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư theo hình thức xây dựng.
Chuyển giao BT cho đến khi nghị định của Chính phủ quy định về nội dung này có hiệu lực thi hành.
Trước đó, vào tháng 10 năm 2017, Bộ Tài chính đã trình Chính phủ dự thảo nghị định quy định việc sử dụng tài sản công.
Để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình theo hình thức hợp đồng BT.
Đến nay, văn bản này chưa được ban hành và trong thời gian đó, việc đổi đất đai lấy hạ tầng sẽ dừng thực hiện.